Tại mảnh đất Mường So nên ngay từ nhỏ, văn hóa dân gian đã ngấm vào máu thịt của mình.
Thế nên đối với nghệ nhân Hoàng Ngọc Xíu, việc siêu tầm, gìn giữ bản sắc quê hương chính là sứ mệnh thiêng liêng mà bản làng giao phó.
Trong văn hóa văn nghệ, cái nền văn hóa dân gian của cái dân tộc Thái, thì với bản thân ấy thì cũng cảm thấy ưa thích.
Trong lúc đi làm công việc ở Đồng Áng, xong về nhà ăn cơm xong một cái là thấy ông bà cứ tập tụ nhau ở trên sân.
Rồi thì hát, nữ thì hát, rồi thì nam là người đàn.
Thế mình đàn con thì tối nào cũng đi xem thì cảm thấy như vậy là cũng cảm thấy thích thích hứng thú.
Và đồng thời từ đó thì cũng tìm hiểu ông bà.
Những cái bài hát như thế nào?
Con trai gảy đàn rồi để con gái là hát thì cách của nó thì làm thế nào thôi.
Thế cho nên từ đó thì tôi cảm thấy là như vậy cũng đam mê.
Trải qua một thời tuổi trẻ với nhiều kỷ niệm đẹp, sâu sắc, cùng với những đóng góp của mình trong công tác bảo tồn văn hóa địa phương.
Ông có thể thảnh thơi an hưởng tuổi già.
Thế nhưng nghe ông tâm sự mới hiểu người giữ hồn văn hóa của người Phong Thổ còn ấp ủ rất nhiều dự định.
Căn nhà sàn đơn sơ của người nghệ nhân thường xuyên trở thành nơi gặp gỡ, giao lưu văn hóa.
Là nơi ông trao truyền lại những gì tinh túy nhất của bản sắc.
cuộc trò chuyện nào với ông cũng như lần đầu gặp mặt
Cuộc trò chuyện nào với ông cũng như lần đầu gặp mặt.
Bởi mỗi ngày đều là những điều mới mẻ.
Thế nên với những cô gái Thái trên bản Nà Củng này.
Mỗi lần được nói chuyện với ông là một lần may mắn được đắm mình trong bản sắc văn hóa quê hương.
Người Thái tôi thì có nhiều đặc sắc văn hóa, văn nghệ.
Và riêng tôi cũng thích, đam mê về văn hóa văn nghệ.

Là một người cao tuổi.
Và cũng lúc nào cũng đam mê về văn hóa văn nghệ và quan tâm đến các bậc con cháu, dạy nghề cho các bậc con cháu.
Từ bé tôi đã được nhìn thấy các chị, các bà, các mẹ múa những bài múa dân gian.
Cũng rất là yêu thích bản sắc dân tộc của người Thái mình nên mình mới vào đội văn nghệ của bản.
Tôi học được từ bác Hoàng Ngọc Xíu là những bài múa, những niềm đam mê lưu giữ của dân tộc Thái.
Cái lớp trẻ thì bây giờ nếu mà có thường xuyên khơi dậy cho nó, thường xuyên thế là có luyện tập cho nó thì nó có sự đam mê.
Nếu mà không thì cái lớp trẻ bây giờ nó đi theo cái nhạc thời đại, nhạc thời đại.
Thì thế cho nên cái chỗ này thì rất rất cần.
Là lúc nào cũng phải truyền dạy.
Và lúc nào cũng phải.
Nói với con với cháu là cố gắng phải giữ gìn lại cái bản sắc dân tộc của mình.
Kể cả câu nói mà tiếng hát này, những điệu đi và điệu múa xòe phải giữ gìn quê hương của mình.
Như con ong chăm chỉ, ngày ngày ông vẫn miệt mài bên những trang sách cổ.
Góc làm việc, nơi vẫn sáng đèn hàng đêm là những tập viết tay, những bản thảo về văn hóa lịch sử quê hương.
Với ông, được cống hiến công sức cho quê hương cũng là một cách ông đền đáp lại sự tin tưởng của bà con thôn bản.
Nghệ nhân Hoàng Ngọc Xíu là một nghệ nhân có công lao trong cái việc là nghiên cứu, sưu tầm và phục dựng các cái nét đẹp truyền thống của dân tộc Thái.
Đây là một nghệ nhân có tâm và có kiến thức.
Trong thời gian qua, ông đã cùng với lại nhân dân các dân tộc Thái đã phục dựng được rất nhiều các cái nét đẹp truyền thống của văn hóa.
Đặc sắc của dân tộc Thái, ví dụ như là các cái làn điệu dân ca, dân vũ và khôi phục một số những cái Tết cổ truyền, đặc biệt là cái Tết Nàng Han của dân tộc Thái.
Cái tên Hoàng Ngọc Sứu có lẽ vì thế mà không còn xa lạ với mọi người trong bản.
Họ gọi ông với cái tên trìu mến, nhạc trưởng của câu lạc bộ văn hóa dân gian dân tộc Thái.
Khi tiếng tính tẩu vang lên thành nhịp bài hát.
Cũng là lúc bước chân, cánh tay của những nghệ sĩ múa dân gian lại say mê uốn dẻo cùng điệu nhạc.
Trong căn nhà nhỏ được đặt làm nhà văn hóa của bản.
Người nghệ sĩ già lại hòa theo điệu tính tẩu, cùng mọi người tấu lên khúc nhạc quê hương. Không chỉ là người.